Lễ khai mạc Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam lần thứ 10 đã được tổ chức tại hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương Hà Nội.
Từ liên hoan phim lần này đã có 209 tác phẩm điện ảnh được quảng bá tới hàng vạn khán giả Việt Nam.
Góp phần giới thiệu về văn hóa của các quốc gia châu Âu và Việt Nam tới đông đảo người hâm mộ.
Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2009.
Là một sự kiện văn hóa quốc tế thường niên do Hiệp hội các viện văn hóa và Đại sứ quán các nước châu Âu.
Phối hợp với hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương tổ chức.
Từ đó tới nay, liên hoan phim trở thành hoạt động có dấu ấn đặc biệt.
Trong các hoạt động giao lưu văn hóa giữa Việt Nam với thế giới.
Là địa chỉ dành cho những người yêu mến phim tài liệu.
Từ liên hoan phim đã có hơn 200 tác phẩm điện ảnh được giới thiệu tới hàng vạn khán giả Việt Nam.
Góp phần quảng bá văn hóa của mỗi quốc gia châu Âu và Việt Nam.
10 năm trước chỉ có 4 nước châu Âu tham dự cùng Việt Nam.
Thì hiện nay đã có 10 nước tham dự liên hoan phim lần này.
Tiêu chí để tuyển chọn phim thì cũng có rất nhiều sự thay đổi.
Nhưng tiêu chí chung vẫn là những cái phim có chất lượng tốt nhất thì chúng tôi tuyển chọn phim đến đây.
Ban đầu thì chỉ có những phim của hãng phim tài liệu khoa học Trung ương ở phía Việt.
Gần đây thì chúng tôi.
Tuyển chọn thêm cả những cái phim có chất lượng, đạt những cái giải cao của các đài truyền hình.
Của các tác giả độc lập để tham dự liên hoan phim này.
Liên hoan phim lần này quy tụ 24 bộ phim tài liệu đặc sắc.
Trong đó có 10 phim tài liệu quốc tế đến từ Áo.
Và 14 phim tài liệu của nước chủ nhà Việt Nam.
Hai bộ phim được chọn trình chiếu mở màn liên hoan phim là Hãy nhớ, bạn đang sống của đạo diễn Đoàn Hồng Lê.
Tác phẩm phim đã giành các giải Cánh Diều Vàng và giải đạo diễn xuất sắc của Hội Điện ảnh Việt Nam năm 2000.
Và Nữ thẩm phán của đạo diễn Jane Le Bon và Yves Hinen.
Phim đã giành các giải César 2019, Magritte du Cinema 2019 cho phim tài liệu xuất sắc nhất.
Tôi thì gần như là năm nào cũng đi theo phim để xem, và phim nước ngoài nhiều khi họ cũng rất là sâu sắc.
Và những bài học rất là bổ ích cho không những cho phim tài liệu Việt Nam mà còn cho cả những cộng đồng và những người xem.
Nhưng chúng tôi hiểu rõ được là cần phải làm gì và cần phải giúp đỡ, chia sẻ như thế nào với cộng đồng.
Tính nhân văn và sức mạnh động viên con người của những bộ phim tài liệu chính là yếu tố khiến người xem muốn quay lại.
Khán giả không chỉ thấy thế giới này vô cùng đa dạng mà còn thấy được nghị lực, tầm nhìn của con người nhiều quốc gia.
Và khán giả cũng có thể tìm được cho mình lời giải đáp cho nhiều vấn đề họ còn băn khoăn.